Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc xử lý kỷ luật Đại úy Lê Thị Hiền.
Người gây náo loạn tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 11 tháng 8 vừa qua.
Trung tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết Đại úy Lê Thị Hiền.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự phản ứng nhanh, công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã bị Đảng bộ quận Đống Đa khai trừ Đảng.
Trước đó, sau khi xem xét mức độ vi phạm của đại úy Lê Thị Hiền.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an Hà Nội đã quyết định giáng hai cấp bậc hàm từ đại úy xuống trung úy.
Và yêu cầu xuất ngũ đối với nguyên đại úy này.